Liên quan đến vụ phát hiện hai thùng container chứa khoảng 40 tấn thịt lợn gà không rõ nguồn gốc.
Tại một cơ sở sản xuất giò chả ở xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom vào chiều ngày 19 tháng 8.
Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai cho biết, qua xét nghiệm kết quả số thịt lợn trên dương tính.
Với virus tả lợn châu Phi.
Hiện toàn bộ số thịt lợn gà tại cơ sở trên đã được lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Tiêu hủy theo quy định.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã đưa tin, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai bất ngờ kiểm tra.
Cơ sở sản xuất giò trà ở ấp Nhân Hòa, xã Tây Hòa do ông Hoàng Đình Cảnh làm chủ.
Qua đó phát hiện tại cơ sở có hai thùng container chứa thịt lợn, gà đã qua giết mổ.
Trong các túi ni lông đang bốc mùi nồng nặc.
Tất cả số thịt lợn gà đều không có các loại giấy tờ hóa đơn để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.